Đến trưa nay ngày 2 tháng 10, thành phố Hà Nội có thêm 2 ca mắc COVID-19.
Trong đó có một người là nhân viên nhà ăn tại Bệnh viện Việt Đức.
Kể từ ca ghi nhận đầu tiên vào ngày 30 tháng 9 đến 11 giờ ngày 2 tháng 10.
Ổ dịch tại Bệnh viện Việt Đức đã ghi nhận 28 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 4 nhân viên cùng với nhiều bệnh nhân và người nhà.
Và trong đó 22 ca là tại Hà Nội, 6 ca còn lại thuộc các tỉnh thành.
Bao gồm 3 ca tại Nam Định, 1 ca tại Hưng Yên, 1 ca tại Hà Tĩnh và 1 ca tại Hải Dương.
Như vậy là Bệnh viện Việt Đức đã xuất hiện thêm nhiều trường hợp nhiễm COVID-19.
Và đang trở thành vùng nóng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Ngay trong đêm ngày hôm qua 1 tháng 10, lực lượng chức năng đã tổ chức nhiều chuyến xe chuyên dụng.
Để đưa người từ bệnh viện Việt Đức đi chữa trị cách ly tập trung.
Nhằm tránh nguy cơ lây nhiễm chéo, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.